Mưa lớn kéo dài kể từ chiều cho tới 22 giờ đêm qua khiến cho nhiều địa bàn tại huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An bị ngập úng cục bộ.
Trong đêm, hàng nghìn người dân phải chạy lũ.
Từ đêm ngày 28 tháng 9, mưa lớn cộng với chiều cường dâng cao đã gây ngập úng tại địa bàn các xã Quỳnh Giang, Quỳnh Hồng, Quỳnh Mỹ, thị trấn Cầu Giát của huyện Quỳnh Lưu.
Nghệ An, nước bắt đầu ngập vào nhà dân, nhiều gia đình đã sơ tán, nhiều hộ tổ chức di rời tài sản, vật nuôi trong đêm.
Tại Hà Tĩnh, cầu tràn bắc qua sông Ngàn Sâu thuộc địa bàn xã Hương Liên, huyện Hương Khê bị ngập sâu do mưa lớn khiến hàng chục hộ dân bị cô lập.
Chính quyền địa phương đã lập biển cảnh báo, tạo rào chắn, cấm đi vào cầu tràn để đảm bảo an toàn cho người dân.